Tỉnh Cao Bằng ngày hôm nay đã ghi nhận trường hợp đầu tiên dương tính với SARS-CoV-2.
Đó là nam thanh niên sinh năm 2001, trú tại xã Yên Thổ, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Là nhân viên phục vụ của một nhà hàng tại tỉnh Bắc Ninh.
Ngày 31 tháng 10, người này bắt xe khách từ Bắc Ninh về Tuyên Quang.
Sau đó, người nhà dùng xe máy đón đến trạm y tế xã để khai báo và được đưa đi cách ly tập trung.
Tại xã Nam Quang, huyện Bảo Lâm.
Kết quả xét nghiệm PCR hai lần đều cho dương tính.
Tỉnh Cao Bằng đã khẩn trương triển khai các biện pháp truy vết và triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.